Tại Hà Nội, Liên hoan sáng tạo và thiết kế Việt Nam 2020 đã được khai mạc.
Liên hoan nhằm tôn vinh tinh thần sáng tạo Việt thông qua chuỗi các hoạt động trực tuyến và trực tiếp.
Liên hoan sáng tạo và thiết kế Việt Nam 2020 lấy Hà Nội làm tâm điểm và trực tiếp hỗ trợ thành phố trong vai trò thành viên mới được ghi danh.
Và mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Liên hoan có 35 hoạt động với 25 đối tác là các tổ chức hoạt động trong lĩnh vực nghề thủ công.
Nghệ thuật dân gian, thiết kế, phim, ẩm thực, văn học, truyền thông, âm nhạc và giáo dục sáng tạo.
Liên hoan được tổ chức với mong muốn tích cực quảng bá sức sáng tạo của thế hệ trẻ Việt Nam.
Từ đó khẳng định vai trò của văn hóa và sáng tạo đối với sự phát triển bền vững của đất nước.
Liên hoan diễn ra từ ngày 7 tháng 11 đến ngày 22 tháng 11 tại ba địa điểm Hà Nội, Huế và thành phố Hồ Chí Minh.